Thông tin đầu tiên liên quan tới ma túy, thưa quý vị, 30 kg ma túy tổng hợp là một số lượng ma túy cực lớn vừa bị phát hiện và thu giữ trong chuyên án do Công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị bóc gỡ.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Đăng Tuấn và Chu Đình Bằng cùng chú tại tỉnh Quảng Trị.
Hai đối tượng bị bắt giữ vào 4 h 30 phút ngày 7 tháng 10 tại bến xe miền Đông thuộc phường 26 quận Bình Thạnh, tp hcm.
Công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị phối hợp với công an phường 26 quận Bình Thạnh, tp Hcm bắt.
Tăng vật thu giữ là 30 kg ma túy tổng hợp loại ketamin và ba điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã cùng nhau vận chuyển trái phép số ma túy nói trên từ Quảng Trị vào tp hcm để nhận 100 triệu tiền công.
Được biết Tuấn và Bằng là hai đối tượng nghiện ma túy.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vào ngày 11 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng, nguyên là phó giám đốc và phó trưởng phòng kế hoạch công ty cổ phần dâu tằm tơ Mộc Châu.
Các đối tượng bị bắt là Đỗ Đức Trọng, trú tại phường Thổ Quan, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội, nguyên phó giám đốc công ty cổ phần dâu tằm tơ Mộc Châu và Phạm Viết Nhuận, trú tại thị trấn Nông trường Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
nguyên Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Dâu Tằm Tơ Mộc Châu. Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La số 140 ngày 10 tháng 10, căn cứ các điều 41, 165, 179 Bộ luật Tố tụng hình sự, căn cứ quyết định khởi tố phê chuẩn quyết định khởi tố bị can số 355 ngày 10 tháng 10 năm 2022 đối với và các tài liệu liên quan của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La là có căn cứ. Năm 2004, Đỗ Đức Trọng với tư cách Phó Giám đốc và Phạm Viết Nhuận là Phó trưởng phòng kế hoạch Công ty Cổ phần Dâu Tằm Tơ Mộc Châu đã thực hiện việc giao 5.200 m² đất cho 52 cá nhân trái với quyết định số 2038 ngày 29 tháng 7 năm 2004 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La, gây thiệt hại lớn đến tài sản của nhà nước và hậu quả kéo dài cho đến nay.
Hành vi của các đối tượng đủ yếu tố cấu thành tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí theo quy định tại điều 219 Bộ luật hình sự.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan tới thông tin xét xử đường dây đánh bạc nghìn tỷ tại An Giang.
Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa ra xét xử 62 bị cáo liên quan đến đường dây đánh bạc dưới hình thức lô đề với số tiền giao dịch khoảng 2.000 tỷ đồng.
Trong đó 4 bị cáo bị truy tố cùng về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc, có 13 bị cáo bị truy tố về tội tổ chức đánh bạc và 45 bị cáo về tội đánh bạc.
Theo có trạng vào tháng 5 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã phá thành công chuyên án, triệt phá đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc bằng hình thức mua lô đề, số đề ăn thua bằng tiền có quy mô lớn.
Các đối tượng đã dùng nhiều công cụ phương tiện như máy vi tính kết nối internet, máy fax, máy in, điện thoại di động, máy tính, máy đếm tiền, sử dụng 4 tài khoản Zalo để làm chủ số lô số đề.
Và làm trung gian.
Giao nhận phơi số lô số đề được ăn thua bằng tiền thông qua kết quả sổ số kiến thiết của các đài miền Nam và miền Bắc.
Theo điều tra bước đầu, đường dây đánh bạc này có tổng số tiền giao dịch gần 2 tỷ đồng. Dự kiến phiên tòa sẽ kết thúc vào ngày 25 tháng 10.
Trong 2 ngày qua, tại các tỉnh thành trong khu vực miền Trung có mưa to đến rất to, gây lụt lớn trên địa bàn và gây thiệt hại nhiều về tính mạng cũng như là tài sản của nhân dân.
Theo thống kê của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố tại khu vực miền Trung đến nay.
Do ảnh hưởng của đợt mưa lớn đã có một người chết, hai người mất tích, hơn 1 ngôi nhà bị ngập, 21 nhà bị tốc mái.
Mưa lũ cũng làm gần 400 hectare cây ăn trái, 47 hectare thủy sản của người dân bị thiệt hại.
Trong đêm qua, mưa lũ gây sạt lở tại huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi, khiến một tổ máy của thủy điện Cà Tinh bị vùi lấp.
Mưa lớn đã gây ngập úng sạt lở nhiều nơi trên địa bàn huyện An Lão, tỉnh Bình Định.
Bốn nhà dân ở huyện An Lão bị sạt lở, chính quyền địa phương đang khẩn trương di rời các hộ dân đến nơi an toàn.
Mưa lớn đã khiến cho 4 hộ dân tại thôn 2, thôn 4, thôn 5 xã An Vinh bị sạt lở đất.
Trong đó hộ ông Đinh Văn Vinh ở thôn 5 có nguy cơ sạt lở ở mức độ nguy hiểm.
Địa phương đang khẩn trương di rời người và tài sản hộ ông Vinh đến nơi an toàn.
Ngoài ra mưa lớn cũng khiến cho các tuyến đường DT 629 đoạn Trà Cong, cầu tràn các xã An Hòa, xã An Nghĩa, xã An Quang, xã An Vinh bị ngập.
Tuyến đường quanh hồ Đồng Mích dẫn vào xã An Vinh cũng xảy ra tình trạng đất đá từ Tan Ly Dương lăn xuống đường.
Chính quyền xã An Vinh và lực lượng công an đã bố trí lực lượng chốt chặn tại khu vực cầu Long Hoai, thôn 1 và khuyến cáo người dân hạn chế đi lại trên tuyến đường này.
Thưa quý vị, cho đến chiều nay, lực lượng.
Đang nỗ lực mở đường cắt qua điểm sạt lở để tiếp cận hiện trường khu nhà trực máy phát điện của nhà máy thủy điện Cà Tinh thuộc xã Trà Lâm, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Để tìm công nhân mất tích sau vụ sạt lở núi vùi lấp chạm điện.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Hiện trường vụ sạt lở xảy ra vào khoảng chiều tối qua tại tổ máy phát điện số 1 Thủy điện Cà Tinh thuộc địa phận xã Trà Lâm, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin về vụ sạt lở kèm theo thông tin có một công nhân đang vận hành nhà máy bị mất liên lạc, lực lượng công an và chính quyền địa phương đã khẩn trương đến hiện trường.
Tuy nhiên, thời điểm xảy ra lượng mưa rất to và hiện trường sạt lở quá lớn nên các lực lượng chưa thể tiếp cận được.
Huyện cũng đã tiếp nhận được thông tin nhưng mà cái việc tiếp cận hiện trường là không tiếp cận được, cho nên không thể nào mà xác định được.
Bây giờ các đồng chí thấy rằng không có anh chị thấy rằng không thể tiếp cận được, còn 10 mét nữa cũng không thể tiếp cận được hiện trường.
Cho nên là không xác định được là bao nhiêu người hoặc là như thế nào cả.
Hiện nay, mưa vẫn đang lớn, nước lũ vẫn cao, người dân vùng nguy cơ sạt lở rất lo lắng trước tình trạng nước lũ uy hiếp.
Ngày hôm nay, Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn, Công an tỉnh Quảng Ngãi và huyện Trà Bồng đã huy động phương tiện cơ giới.
Các lực lượng công an, cảnh sát phòng cháy chữa cháy, y tế và lực lượng tại chỗ đến thực hiện công tác cứu nạn.
Tuy nhiên, hiện trường vụ sạt lở quá nghiêm trọng.
Nên không thể tiếp cận được mà chỉ dùng phương tiện cơ giới để nạo vét, cào múc khối đất đá từ tuyến tỉnh lộ 622 vào khu nhà máy phát điện số 1.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng đã tăng cường thêm xe cơ giới để thông tuyến tại điểm sạt lở cầu Cà Tinh.
Không vì mà khắc phục cái hậu quả mà chúng ta để xảy ra cái hậu quả lớn hơn.
Cho nên là trong cái việc chỉ đạo tìm kiếm và xử lý cái việc sạt lở núi tại cái thủy điện Trà Tinh.
Thì phải vừa đảm bảo tuyệt đối an toàn cho cái lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Cũng như đảm bảo cái khẩn trương đảm bảo cái tìm kiếm cái nạn nhân mất tích.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục công tác tìm kiếm cứu nạn.
Với phương châm đảm bảo an toàn cho người dân và lực lượng cứu hộ.
Thưa quý vị, sau 4 phiên giảm liên tiếp, giá xăng dầu trong nước đã đồng loạt tăng.
Tại kỳ điều chỉnh trong chiều nay ngày 11 tháng 10.
Chiều nay ngày 11 tháng 10 là thời điểm điều chỉnh giá xăng dầu trong nước của Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Sau điều chỉnh từ 15 giờ chiều nay, giá xăng E5 RON 92 lên.
Mức 21.290 đồng, tương ứng với mức tăng 560 đồng một lít.
Xăng RON 95 loại ba là 22 đồng, tăng 560 đồng một lít.
Giá các mặt hàng dầu cũng đồng loạt tăng mạnh.
Cụ thể dầu diesel là 24.160 đồng một lít, tăng 1.960 đồng.
Dầu hỏa có mức giá mới là 22.820 đồng, tăng 1.140 đồng.
Dầu mazut giữ nguyên có giá 14.090 đồng một kg.
Và trong điều kỳ điều chỉnh lần này.
Cơ quan điều hành đã quyết định trích lập quỹ bình ổn xăng dầu mỗi lít xăng.
Từ 200 đến 400 đồng vào quỹ.
Dầu dio chi sử dụng quỹ 200 đồng một lít.
Dầu hỏa và dầu ma rút không trích lập cũng không chi sử dụng quỹ bình ổn.
Với hành vi điều khiển ô tô chạy quá tốc độ.
Nhưng xin lực lượng chức năng bỏ qua không được chấp thuận.
Nguyễn Hoàng Minh, chú tại huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Đã hành hung cướp máy đo tốc độ của lực lượng làm nhiệm vụ.
Đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Minh khai nhận ngày tám tháng mười.
Đối tượng bị tổ công tác của Cục Cảnh sát Giao thông dừng xe kiểm tra.
Do điều khiển ô tô chạy quá tốc độ.
Minh xin tổ công tác tạo điều kiện không lập biên bản xử lý nhưng không được.
Bực tức vì bị xử phạt nên sau khi trả khách.
Minh đã quay lại cầm tuyết bằng kim loại.
Xông đến tấn công cán bộ được giao nhiệm vụ.
Sử dụng máy đo tốc độ, sau đó cướp đi máy đo tốc độ rồi tẩu thoát.
Tại chỗ ở của đối tượng đã thu giữ một máy đo tốc độ phương tiện giao thông.
Một xe ô tô, trong xe có một tuyếp kim loại.
Thưa quý vị, trong các loại tệ nạn xã hội thì.
Tệ nạn mại dâm có nguy cơ nảy sinh nhiều loại tội phạm.
Hình sự gây nhiều hệ lụy cho xã hội.
Và thời gian qua, Công an tỉnh Bình Định đã tăng cường các biện pháp.
Đấu tranh kiên quyết với tệ nạn mại dâm.
Trong đó đã triệt xóa nhiều ổ mại dâm hoạt động phức tạp.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Mới đây, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quy Nhơn đã triệt xóa thành công.
Đường dây môi giới và chứa mại dâm do Đặng Đường Thảo, 55 tuổi.
Và Nguyễn Thị Sao Mai, 42 tuổi, cùng ở phường Nhơn Phú cầm đầu.
Chuyên cung cấp gái bán dâm cho các khách sạn, nhà nghỉ trên địa bàn.
Sau khi củng cố hồ sơ, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định.
Khởi tố đối với Đặng Đường Thảo và Nguyễn Thị Sao Mai.
Cùng ba đối tượng khác có liên quan để điều tra về hành vi môi giới mại dâm.
Và chứa chấp mại dâm. Nhiều người khách hỏi có nhu cầu em hút không thì em mới bảo là cũng có. Thì nhiều người hỏi là đi chơi thì hồi trước là nói chung là đi cả 250.
Rồi là lên 300 thì nói chung thì khách nào đưa được 300 thì mình lấy 300 thì tụi nó về đóng tiền bàn cho em thì 70. Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn cũng đã bắt tạm giam.
Nguyễn Văn Thìn, 34 tuổi, trú ở tỉnh Phú Yên và Hoàng Thị Tế, 30 tuổi.
Trú tại tỉnh Hà Giang để điều tra về hành vi chứa chấp mại dâm.
Theo điều tra, Nguyễn Văn Thìn và Hoàng Thị Tế cùng thuê lại một khách sạn.
Ở phường Ngô Mây để kinh doanh lưu trú và chứa chấp hoạt động mại dâm.
Hoàng Thị Tế trực tiếp tuyển 5 người để bán dâm tại nhà nghỉ.
Ngoài ra, Tế còn liên hệ với một trang web môi giới mại dâm trên mạng.
Và đặt vấn đề ăn chia lợi nhuận tiền mua bán dâm khi giới thiệu khách đến nhà nghỉ của mình. Tất cả đều qua mạng hết. Khách đến đều liên lạc qua mạng. Khi khách đến lấy.
Để đấu tranh có hiệu quả với tệ nạn mại dâm, lực lượng công an đã tăng cường các biện pháp.
Trong đó chú trọng đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến.
Giáo dục pháp luật về lĩnh vực phòng chống mại dâm cho mọi người dân.
Nhất là các chủ cơ sở kinh doanh có điều kiện trên địa bàn.
Từ đó tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức của người dân về công tác phòng chống các tệ nạn xã hội nói chung.
Và tệ nạn mại dâm nói riêng, góp phần gìn giữ trật tự an toàn xã hội.
Lực lượng cảnh sát hình sự sẽ tiếp tục tham mưu cho lãnh đạo thành phố.
Sẽ có các biện pháp nắm chắc tình hình, quán xuyến địa bàn.
Cũng như là nắm chắc các đối tượng hoạt động nghi vấn hoạt động mại dâm để có biện pháp phòng ngừa.
Tiếp tục xử lý, đưa ra xét xử các đối tượng phạm tội chứa mại dâm và môi giới mại dâm.
Để phục vụ răn đe phòng ngừa chung, đồng thời qua đó sẽ góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thành phố, đặc biệt là trong đợt cao điểm phòng chống tội phạm cuối năm.
Để làm tốt công tác phòng chống mại dâm, ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Và các ban ngành đoàn thể, mỗi người dân cần nâng cao nhận thức trong phòng chống tệ nạn mại dâm.
Mạnh dạn tố giác các cơ sở, đối tượng có biểu hiện hoạt động mại dâm, góp phần cùng lực lượng công an.
Đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thông tin đáng chú ý khác, vì muốn có tiền trả nợ nên bịa ra lý do bị cướp để gia đình cho tiền.
Một thanh niên trú tại phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ đã trình báo lên cơ quan công an.
Để khiến mọi người tin sự việc là có thật.
Công an phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng cho biết đã xác định sự việc trên là hoàn toàn bịa đặt và không có thật.
Nam thanh niên này tên là Trần Duy An, 17 tuổi, trú tại phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu.
Vào chiều cùng ngày, An cùng cha ruột đến công an phường Khuê Trung trình báo về việc.
Mình bị một nhóm thanh niên chấn lột tiền tại khu vực trường Trung học phổ thông Hiển Nhân.
An còn khai thêm trước đó cũng bị một nhóm thanh niên chặn đánh và cướp 500.000 đồng.
Khẩn trương vào cuộc xác minh, lực lượng công an đã xác định không hề có sự việc như An trình báo.
Qua làm việc, An khai nhận từ đầu tháng 8 có nợ.
Tiền bạn học để trả tiền thuê nhà trọ ở phường Hòa Thọ Tây.
Nên nghĩ cách để xin tiền cha mẹ, dẫn đến việc báo nội dung không đúng sự thật.
Báo tin giả đến cơ quan công an.
Vết thương trên người An không phải là do bị đánh mà bị ngã xe.
Vụ việc đã được hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Đối tượng Đặng Văn Hiệp dùng ô tô đã vận chuyển 14.500 bao thuốc lá nhộng lậu.
Từ tỉnh Long An đến tỉnh Trà Vinh đã bị phát hiện bắt giữ cùng với tăng vật.
Công an thành phố Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Đặng Văn Hiệp, sinh năm 1975, trú tại thị trấn Rồng Trôm.
huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Kiểm tra ô tô do Đặng Văn Hiệp điều khiển, lực lượng công an phát hiện bên trong xe ô tô.
Có 14.500 bao thuốc lá điếu nhập lậu, gồm 9.000 bao hero và 5.500 bao z.
Nên lực lượng công an tiến hành lập biên bản, đồng thời tạm giữ người.
Cùng với phương tiện để tiếp tục điều tra.
Qua làm việc, Hiệp khai nhận là người chở thuê số thuốc lá điếu.
Từ tỉnh Long An về tỉnh Trà Vinh cho một người chưa rõ lai lịch.
Chiếc xe ô tô trên cũng được chủ giao cho.
Hiện công an thành phố Vĩnh Long đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Trước tình trạng gặp khó khăn khi đi mua xăng trong những ngày gần đây.
Đã khiến cho một số người dân đang có tâm lý tích trữ xăng.
Gây nguy cơ mất an toàn phòng cháy chữa cháy.
Do đó, thì phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an Tp hcm.
Vừa đưa ra khuyến cáo đến người dân liên quan đến tình trạng tích trữ xăng dầu trong nhà.
Theo Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp hcm khi tồn chứa xăng dầu không an toàn.
Có thể dẫn đến sự cố cháy hoặc nổ.
Đám cháy lan rất nhanh, tỏa ra nhiều khói chất độc.
Gây nguy cơ tử vong của người trong nhà rất cao.
Đồng thời gây khó khăn cho công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Thực tế đã xảy ra nhiều trường hợp cháy nổ gây chết người do tích trữ xăng dầu trong nhà.
Vì không đảm bảo các điều kiện an toàn gây ra cháy nổ.
Thiệt hại đến người và tài sản thì ngoài bị xử phạt hành chính.
Người vi phạm có thể phải chịu trách nhiệm hình sự và trách nhiệm dân sự bồi thường.
Việc không đảm bảo các điều kiện an toàn gây ra cháy nổ.
Thiệt hại đến người và tài sản thì ngoài bị xử phạt hành chính.
Người vi phạm có thể phải chịu trách nhiệm hình sự và trách nhiệm dân sự.
Để đảm bảo công tác an toàn phòng cháy chữa cháy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tp Hcm đưa ra khuyến cáo.
Không tích trữ xăng dầu tại nhà để bảo đảm an toàn tính mạng tài sản.
Trường hợp cơ sở hộ gia đình cần thiết tích trữ xăng dầu thì có biện pháp bảo quản an toàn và các điều kiện.
Phải bảo quản trong khu vực riêng, tuyệt đối không tồn chứa xăng dầu trong khu vực có người ở.
Phải tránh ánh nắng trực tiếp, nhiệt độ cao và thông thoáng để giảm sự bốc hơi, tích tụ của hơi xăng dầu.
Có biện pháp ngăn xăng dầu tràn ra ngoài, cách xa nguồn sinh lửa, nguồn nhiệt.
Các thiết bị điện trong khu vực chứa xăng dầu phải đảm bảo an toàn, tránh nguy cơ bị chập cháy, phát sinh tia lửa.
Ngăn cách và cảnh báo để trẻ em và người khác không tiếp cận được khu vực tồn chứa xăng dầu.
Khi gặp đám cháy xăng dầu thì chúng ta cần hô hoáng, báo động cho mọi người xung quanh biết.
Báo cháy cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ theo số điện thoại 114.
Công an hoặc chính quyền nơi gần nhất, sơ tán bình phi xăng dầu lân cận ra vị trí an toàn.
Dùng bình chữa cháy loại bọt, bột để dập tắt đám cháy.
Không chữa cháy xăng dầu bằng nước, dùng cát để đắp đê ngăn không cho chất cháy cháy loang.
Dùng chăn thấm nước phủ hoàn toàn bề mặt của đám cháy.
Trong thời gian gần đây, dù giá xăng dầu đã giảm mạnh nhiều đợt.
Nhưng giá nhiều loại hàng hóa thực phẩm vẫn không có dấu hiệu giảm theo.
Chưa kể là một số mặt hàng còn tăng giá trái chiều.
Và tiểu thương tại các chợ cho rằng cước vận chuyển vẫn ở mức cao.
Ngoài ra là bão lụt tại miền Trung cũng là một trong những lý do.
Mà thương lái đưa ra để lý giải cho việc hàng hóa tăng giá.
Tại kỳ điều hành giá ngày 3 tháng 10 của Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Giá xăng E5 đã giảm 1.050 đồng mỗi lít.
Tương tự, giá dầu diesel giảm 330 đồng mỗi lít.
Giá bán là 22.200 đồng mỗi lít.
Như vậy giá xăng đã giảm về mốc của tháng 9 năm 2022.
Thông thường, giá xăng giảm sẽ kéo theo các mặt hàng khác giảm theo.
Tuy vậy, ghi nhận thực tế tại các chợ truyền thống ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều mặt hàng thực phẩm chỉ giảm nhỏ giọt.
Một số mặt hàng như cà chua, xà lách búp còn tăng giá.
Hiện giờ cái giá cả tăng nhất là cái xà lách búp.
Nó tăng một ký hết 20 ngàn.
Tại vì mưa quá, trên Đà Lạt mưa quá nó hư hết à.
Giá cả giờ mấy cái đồ kia thì giá cả bình thường, bình ổn thôi.
Giờ hiện giờ là chỉ có cái xà lách búp là nó mắc thôi.
Xà lách bít với cái xà lách son á là nó mắc hơn.

Các tiểu thương cho biết.
Tuy giá xăng dầu giảm nhưng tiền vận chuyển giảm rất ít.
Cụ thể, chi phí của một chuyến xe chở hàng từ chợ đầu mối Bình Điền, quận 8.
Về chợ Nguyễn Tri Phương là 120 đồng mỗi chuyến.
Tuy giá xăng giảm nhưng tiền vận chuyển vẫn ở mức từ 110 đến 115 ngàn đồng mỗi chuyến.
Thì không thấm vào đâu.
Ngoài ra, thời tiết mưa nhiều khiến xà lách Đà Lạt bị hư hỏng.
Trong ngày 6 tháng 10, giá mua xà lách từ nhà cung cấp là 75.000 đồng một kg.
Trong khi trước đây chỉ từ 30 đến 35 ngàn đồng một kg.
Không chỉ một số mặt hàng thực phẩm tăng giá.
Các mặt hàng khác như nước tương Maggi, mì Hảo Hảo, mì Vi Phong Lẩu Thái.
Cũng tăng giá từ 5 đến 10 ngàn đồng mỗi loại.
Đối với mặt hàng thịt, giá heo hơi ở thời điểm này.
Tại một số tỉnh miền Nam tăng 2 đồng một kg so với ngày 5 tháng 10.
Thống kê từ chợ đầu mối Hóc Môn.
Tổng đơn giá bình quân của 108 mặt hàng trong tháng 9.
Giảm 6,44% so với tháng 8.
Tuy nhiên lại có 58 trên 108 mặt hàng tăng giá.

Thực hiện lộ trình khai thác bến xe miền Đông mới.
Ngày 11 tháng 10, Tổng công ty Cơ khí Giao thông Vận tải Sài Gòn.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Đã thực hiện di dời giai đoạn 2.
Với 79 tuyến xe khách cố định.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên, miền Tây.
Từ bến xe miền Đông hiện hữu tại quận Bình Thạnh.
Sang bến xe miền Đông mới ở thành phố Thủ Đức.
Ghi nhận tại bến xe miền Đông, quận Bình Thạnh.
Hầu hết các quầy vé đã đóng cửa và hoàn tất di dời.
Trong giai đoạn 2, chỉ còn 5 tuyến xe khách.
Chạy tuyến quốc lộ 14 được phép hoạt động tại đây.
Gồm tuyến Bình Phước, Đắk Nông, Đắk Lắc, Gia Lai và Con Tum.
Do bến xe miền Đông quận Bình Thạnh hoạt động từ hàng chục năm qua.
Nên việc đi lại trở nên quen thuộc và gắn bó.
Trước thay đổi này cũng làm nhiều người dân chưa thể thích ứng ngay được.
Cùng với đó, nhiều nhà xe chưa thể phục vụ hành khách được tốt nhất.
Xe là có hàng bỏ lên xe luôn, phải qua cái trung gian chi phí. Đó. Bây giờ có cái xa quá là phải đi xe trung chuyển là chỉ có người thôi.
Còn hàng hóa là phải gửi tiền.
Thì tốn thêm một cái khoản chi phí hàng hóa nữa.
Ra ngoài đó nó khó khăn là nó khó khăn đủ thứ rồi.
Phương tiện nó xa nè, chưa có tàu cao tốc nè, rồi đủ thứ hết.
Rồi khách họ sẽ bất lợi lắm, giống như họ bỡ ngỡ vậy đó.
Đâu phải ai họ cũng chịu khó là đi xe trung chuyển hay gì đâu.
Phức tạp lắm anh, phải di chuyển nó xa lắm.
Em phải vô bến xe cũ trước.
Rồi phải đi bộ ra một đoạn để đi ra xe trung chuyển.
Rồi phải tự trung chuyển rồi phải di chuyển ra đây.
Nói chung là mất rất là nhiều thời gian của em luôn á.
Bên cạnh đó, một số hành khách cũng rất ủng hộ.
Việc di dời hoạt động ra bến xe mới này.
Bởi thực tế thời gian qua tại khu vực bến xe miền Đông.
Nằm trong nội đô đã liên tục xảy ra tình trạng ủng tắc.
Khiến việc đi lại của hành khách gặp nhiều khó khăn.
Bên bến xe cũ em qua thì thường gặp ùn tắc giao thông rất là nhiều.
Còn bên đây thì đường quốc lộ 9 em chạy qua.
Bên Grab đặt chạy qua thì rất là thuận lợi.
Không có gặp ùn tắc giao thông.
Tính cả giai đoạn 1 và giai đoạn 2 của dự án di dời.
Các tuyến xe khách liên tỉnh ra hoạt động tại bến xe miền Đông mới.
Hiện bến xe mới có 91 tuyến đang hoạt động.
Nếu như trong giai đoạn 1.
Thì bến xe mới chỉ có khoảng 10 xe xuất bến mỗi ngày.
Thì bước vào giai đoạn hai.
Dù là ngày đầu, nhưng dự kiến sẽ có 120 xe xuất bến.
Để mà tạo điều kiện thuận lợi cho hành khách.
Thì bến xe cũng đã có những kiến nghị đến Sở Giao thông Vận tải.
Là cho phép bến xe miền Đông làm đại lý bán vé.
Thứ hai nữa là kiến nghị thanh tra.
Để mà tăng cường xử lý những cái xe dù xe bến cóc.
Như là kiến nghị để có các đơn vị.
Được phép trung chuyển hành khách.
Từ bến xe miền Đông cũ sang bến xe miền Đông mới.
Dự án di dời các tuyến xe ra bến xe miền Đông mới.
Được chia làm ba giai đoạn.
Sau thời gian của đợt hai đi vào ổn định.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Tiếp tục chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Thực hiện giai đoạn ba.
Khi hoàn thành cả ba đợt.
Tại bến xe mới sẽ có tổng cộng 120 tuyến xe liên tỉnh.
Để không phụ thuộc vào xe trung chuyển.
Của các doanh nghiệp vận tải.
Người dân có thể chủ động di chuyển lộ trình của mình.
Bằng cách chọn một trong chín tuyến xe buýt sau đây.
Vừa được Sở Giao thông Vận tải thành phố tăng cường.
Kết nối với bến xe miền Đông mới.